Làm việc với Bộ Thông tin và Truyền thông vào sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ ra những tồn tại hạn chế của ngành.
Đồng thời, Thủ tướng cũng bày tỏ mong muốn Bộ đi đầu đổi mới tư duy và cho rằng việc đổi mới tư duy về quản trị nhà nước.
Không chỉ thúc đẩy sự phát triển công nghệ mà còn phải bảo vệ an toàn cho cuộc sống của người dân trong không gian số.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng chỉ rõ công tác tham mưu cơ chế chính sách vẫn còn những trường hợp chậm.
Chất lượng chưa cao, thậm chí còn để xảy ra sai sót vi phạm.
Việc phân bổ băng tần viễn thông phục vụ phát triển, hoàn thiện chất lượng dịch vụ mạng 4G tiến tới 5G còn lúng túng, chậm trễ.
Tốc độ mạng 4G tại Việt Nam đứng thứ 75 trên thế giới.
Quy hoạch báo chí chậm trễ, ví dụ như vụ AVG, để một số đối tượng lợi dụng để thực hiện những hoạt động phi pháp.
Việt Nam là một trong nước có nguy cơ nhiễm mã độc cao trên thế giới.
Là một trong nước đứng đầu về tỷ lệ lây nhiễm phần mềm độc.
Hại của thiết bị đa phương tiện. Tuy nhiên, trong lãnh đạo quản lý khoa học công nghệ còn lúng túng, bị động trong việc khắc phục.
Rồi công tác cải cách hành chính của bộ có mặt còn chậm.
Nhất là việc cập nhật các thủ tục hành chính lên cơ sở dữ liệu quốc gia.
Việc đơn giản hóa chế độ báo cáo trong hoạt động của các cơ quan nhà nước còn chậm.
Số lượng dịch vụ công được triển khai mức độ 3, 4 rất thấp.
Trong bối cảnh cách mạng công nghiệp 4.0, Thủ tướng cho rằng cần tiến tới một nền kinh tế số.
Xây dựng chính phủ điện tử, tiến tới chính phủ số, phát triển thương mại điện tử.
Xây dựng thành phố thông minh, áp dụng nhanh hơn, tốt hơn trí tuệ nhân tạo.
Internet kết nối vạn vật, làm thay đổi mô hình kinh doanh, phương thức hoạt động trên mọi lĩnh vực.
Việc đổi mới tư duy về quản trị nhà nước không chỉ thúc đẩy sự phát triển công nghệ.
Mà còn phải bảo vệ cuộc sống của người dân an toàn trong không gian số.
Bộ cần khẩn trương triển khai thực hiện quy hoạch báo chí theo kết luận của Bộ Chính trị.
Và các chỉ đạo của Chính phủ, của Thủ tướng Chính phủ.
Cần phối hợp chặt chẽ với Ban Tuyên giáo Trung ương trong việc chỉ đạo định hướng thông tin.
Báo chí thực hiện nhiệm vụ tuyên truyền đảm bảo khách quan, chính xác, đầy đủ, kịp thời.
Các chủ trương chính sách cũng như những cái biện pháp mới mạnh mẽ hơn của chính phủ.
Của các cấp các ngành trong vấn đề phát triển kinh tế, giữ gìn quốc phòng an ninh.
Đối ngoại, chống tham nhũng, rồi tuyên truyền các sự kiện chính trị quan trọng.
Những vấn đề dư luận xã hội quan tâm.
Làm sao mình định hướng, hướng lái dư luận xã hội chứ không phải bị động với xã hội, với dư luận xã hội.
Những cuộc khủng hoảng truyền thông vừa qua chúng ta chưa có biện pháp xử lý tốt.
Nó gây được cái niềm mất niềm tin xã hội rất lớn, trách nhiệm ở nhiều cấp nhiều ngành.
Ông công an sao, ông quốc phòng sao, nhưng bộ ta làm sao?
Thủ tướng yêu cầu tập trung hoàn thiện các cơ chế, chính sách pháp luật.
Tháo gỡ các khó khăn để đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Phát triển hạ tầng viễn thông, đẩy mạnh phát triển công nghiệp công nghệ thông tin.
Điện tử viễn thông từ khâu nghiên cứu, thiết kế, chế tạo.
Để nước ta chuyển từ nước nhập khẩu thành nước sản xuất các sản phẩm này.
Từ nước gia công phần mềm cho nước ngoài thành nước phát triển phần mềm.
Tiếp tục tạo môi trường đầu tư kinh doanh thuận lợi cho người dân doanh nghiệp.
Trong lĩnh vực công nghệ thông tin và truyền thông.